Thưa quý vị, dưới thời tiết khắc nghiệt, công trình khu neo đậu tránh trú bão trên đảo Phú Quý giai đoạn 2 đang được gấp rút thi công.
Để hoàn thành đúng tiến độ, công nhân phải thi công theo con nước, đồng thời vật liệu cũng phải tập kết trước mùa mưa.
Đây là công trình neo đậu tránh trú bão cấp vùng, khi hoàn thiện có thể đáp ứng cho 1.000 tàu cá, không chỉ của đảo Phú Quý, Bình Thuận.
Mà còn cho các tàu cá của các tỉnh lân cận hoạt động khai thác hải sản ngư trường Nam Trung Bộ, Trường Sa. Mình phải làm theo thiết liều, bắt đầu từ hắn xuống.
Đêm quay tới là lên thiết liệu mình được nghỉ. Dự án đầu tư xây dựng công trình khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá đảo Phú Quý được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt chủ trương đầu tư với tổng mức đầu tư 900 tỷ đồng.

Chủ yếu phải làm đêm.
Sau khi công trình hoàn thành, giúp người dân của huyện đảo Phú Quý và các tỉnh lân cận tránh trú bão an toàn, giảm thiểu thiệt hại về người và phương tiện hoạt động nghề cá, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia.